Sáng nay, Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia đã tổ chức hội nghị sơ kết kết quả công tác bảo đảm trật tự an toàn giao thông quý 1 và nhiệm vụ giải pháp quý 2 năm 2024.
Quý 1 năm 2024, toàn quốc xảy ra 6.550 vụ tai nạn giao thông, làm tử vong 2.723 người, bị thương 5.246 người.
So với cùng kỳ năm 2023, giảm 15,1% số người chết. Tuy nhiên, số vụ tai nạn giao thông và số người bị thương vì tai nạn giao thông lại có xu hướng tăng cao.
Vẫn còn xảy ra một số vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng gây bức xúc trong dư luận và xã hội.
Ủy ban An toàn giao thông quốc gia đánh giá tình hình trật tự an toàn giao thông vẫn còn diễn biến phức tạp, văn hóa giao thông chưa được hình thành rõ nét, có lúc có nơi còn bị buông bỏ, một số vi phạm vẫn chưa được khắc phục triệt để.
Tai nạn giao thông giảm nhưng chưa bền vững. Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải, Phó Chủ tịch Thường.
Trực Ủy ban An toàn giao thông quốc gia Nguyễn Văn Thắng đề nghị các cơ quan đơn vị, các địa phương nhìn thẳng vào vấn đề đang nổi cộm về bảo đảm trật tự an toàn giao thông trong thời gian qua.
Chỉ rõ các khó khăn vướng mắc, phân tích cụ thể nguyên nhân, trách nhiệm của các đơn vị liên quan, đồng thời đề xuất đưa ra các giải pháp hiệu quả, khả thi hơn trong thời gian tới.